Thưa quý vị, Trà Vinh, nơi giao thoa tuyệt vời bởi nền văn hóa độc đáo của ba dân tộc Kinh, Hoa, Khmer.
Qua đó tạo nên những nét đặc sắc riêng mà không nơi nào có được.
Cũng từ đây, văn hóa ẩm thực nơi đây theo đó mà đón nhận được sự quan tâm yêu thích của nhiều du khách gần xa.
Trong tiểu mục Hương vị quê nhà kỳ này, chúng tôi xin giới thiệu đến quý vị một hương vị đồng quê thật độc đáo của đồng bào Khmer ở Trà Vinh.
Đó là món bún nước lèo.
Bún nước lèo là món ăn truyền thống của người Khmer Nam Bộ.
Mặc dù vậy, tại mỗi địa phương lại có những bí quyết nấu khác nhau.
So với bún nước lèo ở các địa phương khác, thì bún nước lèo Trà Vinh, theo nhận xét chung của người dân, mới thực sự còn giữ nguyên hương vị truyền thống của đồng bào Khmer xưa.
Để có được nồi nước lèo thơm ngon, đậm đà và mang hương vị đặc trưng của người Khmer, điều đầu tiên bắt buộc phải có đó là mắm bồ hóc.
Mắm bổ hóc được làm từ cá lóc, cá chê đồng, tôm, tép tươi.
Ngày nay, mắm bổ hóc được bày bán rộng rãi ngoài chợ.
Có nơi xay nhuyễn.
Rất tiện lợi khi pha chế.
Ngoài nguyên liệu bắt buộc là mắm bổ hóc, để hoàn thiện món ăn này cần thêm các nguyên liệu quen thuộc của miền Tây, đó là bún gạo, cá lóc, huyết heo, tép bạc đất, ngải bún, sả cùng các loại rau quen thuộc như hẹ, rau muống bào, bắp chuối, rau thơm và muối ớt chanh để làm nước chấm.
Quy trình nấu nước lèo dù đơn giản nhưng cần phải chăm chút từng thao tác thì mới tạo ra được một tô bún.
Nước lèo hoàn hảo, đủ hương vị và bắt mắt.
Trước tiên phải sơ chế, làm sạch các nguyên liệu, sau đó để ráo.
Tiếp theo, bắc nấu nồi nước lên bếp, lượng nước tùy theo yêu cầu.
Khi nước sôi, để tất cả phần cá, đầu cá và mắm vào.
Sau khi chín, vớt cá ra, lọc lấy thịt, bỏ xương rồi lược nước dùng cho trong lại.
Nếu mắm xay sẵn thì chỉ cần để mắm vào một cái khay, múc nước sôi đổ vào, khuấy cho tan mắm.
Sau đó lược nước trong.
Bước kế đó là lần lượt để tét bạc đã được giã nhuyễn, phần thịt cá, ngải bún và sả cọng vào nồi nước lèo rồi nêm gia vị.